Điều nữa đó là hiện tại thì là về cái không khí thì là cũng ô nhiễm, chính vì vậy cho nên là chúng ta cũng sẽ phải hướng dẫn bệnh nhân là có các cái biện pháp phòng để tránh hít phải những cái không khí ô nhiễm.
ví dụ như là các biện pháp như là đeo khẩu trang mà nhất là trong tình hình dịch covid như hiện nay
Các thói quen chưa phù hợp với sức khỏe vẫn đang là những yếu tố nguy cơ rõ ràng khiến cho bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính trở thành nỗi lo hiện hữu.
Tuy nhiên, bệnh có thể phòng ngừa và điều trị hiệu quả nếu được phát hiện sớm, điều trị đúng cách.
Chính vì vậy, việc tăng cường nhận thức về phòng chống bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, giảm thiểu các hành vi và các yếu tố nguy cơ cho người mắc bệnh, người già, người dân là rất cần thiết.
Thời lượng của chương trình đến đây cũng đã kết thúc. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.